Vận động viên đến từ 46 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới đã tham gia vào giải Marathon vượt núi Việt Nam năm 2019 đầy sôi động diễn ra tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đến nay là mùa thứ bảy, giải Marathon vượt núi Việt Nam đã trở thành sự kiện chạy địa hình lớn nhất khu vực và cũng là cuộc đua vượt núi khó khăn nhất.
Các vận động viên tham gia ở 6 nội dung gồm 10 km, 15 km, 21, 42, 70 và 100 km.
Trên cung đường chạy, các vận động viên còn được chiêm ngưỡng cảnh thiên nhiên hùng vĩ của Sapa. Giải chạy năm nay dành hơn 1 tỷ đồng cho hoạt động từ thiện.